Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, vụ nữ tài xế ô tô say xỉn va chạm với xe máy, sau đó nổ là cháu gái của lãnh đạo bộ đang khiến cho dư luận không ngừng xôn xao. Nhận định về sự việc, luật sư cho rằng với hành vi vi phạm giao thông cùng với lối ứng xử thiếu chuẩn mực, dù là ai.
Thì cũng sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật. Liên quan đến vụ nữ tài xế ô tô vi phạm nồng độ cồn mức khủng va chạm với xe máy, sau đó nổ là cháu gái lãnh đạo bộ.
Ngày 7 tháng 3, đơn vị chức năng cho biết đang tích cực thu thập hồ sơ, chứng cứ để điều tra nguyên nhân.
Trước đó vào đêm ngày 5 tháng 3, ô tô biển kiểm soát 30H 119XX đang di chuyển trên đường Trần Cung hướng đi Phạm Văn Đồng, Hà Nội đã va chạm với xe máy đang dừng sát vỉa hè.
Sau khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông đã đến hiện trường và xác định người điều khiển ô tô là chị LHT.
trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội.
Người điều khiển xe máy là anh N.V.A, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Khi kiểm tra nồng độ cồn, cảnh sát xác định nữ tài xế vi phạm mức 0,573 mg trên một lít khí thở.
Đây là mức vi phạm rất cao vì chỉ cần ở mức 0,4 mg trên một lít khí thở là tài xế đã bị xử phạt kịch khung.
Đáng chú ý, sau khi xảy ra vụ việc, một số trang mạng xã hội đưa tin nữ tài xế LHT tự xưng là cháu của một lãnh đạo bộ.
Lực lượng chức năng ngay sau đó đã xác định chị này không có bất kỳ quan hệ gì với người mà chị ta tự nhận.
Dư luận mấy ngày qua dành sự quan tâm rất lớn đối với vụ việc kể trên.
Một phần vì nữ tài xế vi phạm nồng độ cồn mức khủng là nữ và có thể phần lớn là vì người này đã tự nhận là người thân của quan chức.
Nữ tài xế lái xe trong tình trạng say rượu đã không thể kiểm soát được bản thân.
Rất may là va chạm nhẹ, chứ với nồng độ cồn ở mức rất cao như vậy, không ai dám chắc điều gì sẽ xảy ra.
Điều khiến dư luận bức xúc hơn là chuyện nữ tài xế tự nhận mình là cháu gái của lãnh đạo bộ.
Nữ tài xế một khi có bằng lái ô tô, điều khiển xe ra đường, buộc phải hiểu, khi đã uống rượu bia thì không được phép lái xe.
Nhưng rõ ràng, người này biết mà vẫn cố tình vi phạm.
Sau khi xảy ra va chạm, thay vì ứng xử một cách có văn hóa, nữ tài xế đã có hành động ngược lại.
Khi cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân vụ va chạm, nữ tài xế bị tước bằng lái, xử phạt tiền là sẽ khó tránh khỏi.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội nêu quan điểm.
Những trường hợp xe rượu mất kiểm soát có thể dẫn đến tai nạn giao thông, khả năng bị truy cứu trách nhiệm hình sự, kể cả chưa gây ra hậu quả.
Bởi vậy, cần xử lý nghiêm các tài xế vi phạm nồng độ cồn ở mức say xỉn mất kiểm soát.
Thậm chí có thể căn cứ vào khoản 4 điều 260 Bộ luật hình sự để xử lý hình sự mà không phụ thuộc vào hậu quả tai nạn giao thông đã xảy ra hay chưa.
Có vậy mới đảm bảo trật tự an toàn giao thông, có tinh thần răn đe, cảnh tỉnh.
Vụ va chạm giao thông của nữ tài xế này, luật sư phân tích, có căn cứ cho thấy người phụ nữ đã mất kiểm soát về cảm xúc và buông những lời lẽ xúc phạm.
Có hành vi tấn công người lái xe máy, gây mất an ninh trật tự an toàn xã hội.
Trường hợp này có thể xử phạt vi phạm hành chính về hành vi gây dối trật tự công cộng với mức phạt 3 triệu đồng.
Ngoài ra, nếu có hành vi thông báo tin giả với cơ quan chức năng về việc mình là cháu cán bộ lãnh đạo bộ ngành để xin bỏ qua sai phạm.
Cũng sẽ bị phạt tới 3 triệu đồng theo quy định tại Điều 7 của Nghị định 144/2021 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phân tích về vi phạm nồng độ cồn, luật sư dẫn khoản 6, điều 17, Nghị định số 123/2021 NDCP của Chính phủ, sửa đổi Nghị định 100/2019 NDCP.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường sắt và đường bộ.
Theo đó, người điều khiển ô tô trên đường có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở sẽ bị phạt tiền từ 30 đến 40 triệu đồng.
Đồng thời, người vi phạm sẽ bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trong thời gian từ 22 đến 24 tháng, theo quy định tại điểm D khoản 7, điều 17 của nghị định trên.
Luật sư Cường cho rằng, việc cơ quan chức năng kịp thời xử lý tình huống, ngăn chặn hai bên xô xát.
Kiểm tra nồng độ cồn và xử lý đối với người phụ nữ này bằng mức xử phạt nghiêm khắc là cần thiết.
Vụ việc này sẽ là bài học về ý thức chấp hành luật lệ an toàn giao thông, cảnh tỉnh với nhiều người khi vi phạm nồng độ cồn và dựa vào mối quan hệ để xin xỏ nhờ vả.
Đặc biệt, hành vi giả mạo người thân của cán bộ lãnh đạo để xin xỏ là rất đáng trách, có thể làm ảnh hưởng đến uy tín của cán bộ công chức, gây ra dư luận xấu trong xã hội.
Nên đối với những trường hợp như vậy, cần phải xử lý nghiêm minh để gian đe, giáo dục và phòng ngừa chung cho xã hội.
Vụ việc này sẽ là bài học cho nhiều người, đó là bài học về văn hóa khi tham gia giao thông, bài học về chấp hành các quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Bài học về cách ứng xử nếu không may xảy ra va chạm trên đường. Và trên hết, đó là bài học về sự thượng tôn pháp luật.
Bất kể ai trong xã hội đều phải tuân thủ pháp luật, không một ai có quyền đứng trên pháp luật.
Cũng tự xưng là ông nọ bà kia, năm 2022, trên địa bàn tp HCM đã ghi nhận trường hợp một người đàn ông điều khiển ô tô đi ngược chiều.
Sau đó, tự nhận là chánh thanh tra rồi nhổ nước bọt thách thức. Thông tin chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Trên mạng xã hội ngày 14 tháng 9 lan truyền một đoạn clip ngắn ghi nhận vụ việc tranh cãi của hai tài xế xe ô tô về việc đi ngược chiều.
Sẽ chẳng có gì đáng nói nếu người đàn ông đi ngược chiều không tự xưng là chánh thanh tra.
Và có hành xử bất lịch sự.
Đội Cảnh sát Giao thông Trật tự Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã vào cuộc để xác minh clip trên mạng xã hội với nội dung người đàn ông lái xe ngược chiều.
Còn thách thức xưng là chánh thanh tra rồi nhổ nước bọt vào người khác.
Hiện đã xác minh được chủ đăng ký xe ô tô nói trên là người thường trú tại Hà Nội.
Và phía đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 7 đang quá trình phối hợp với chính quyền địa phương để mời chủ xe làm việc.
Xác định người điều khiển để xử lý.
Theo quy định. Theo đó, trong đoạn clip được ghi nhận một người lái ô tô đang cầm điện thoại để quay lại diễn biến vụ việc.
Người này vừa quay và hỏi người đàn ông điều khiển ô tô đi ngược chiều với những lời lẽ.
Mày là chánh thanh tra hả? Chánh thanh tra mà chạy ngược chiều.
Tuy nhiên, người đàn ông lái xe ngược chiều sau một lúc phản ứng đã lái ô tô lách qua dòng xe để đi đúng làn đường.
Người này còn hạ kính xe, nhổ nước bọt nhằm về phía người đang quay phim.
Khi clip lan truyền trên mạng xã hội.
Đã có nhiều ý kiến bất bình về văn hóa giao thông.
Theo tìm hiểu, vụ việc xảy ra vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 9.
Tại đường Cao Triều Phát, phường Tân Phong, quận 7.
Đoạn clip phát tán trên mạng đã ghi nhận rõ biển kiểm soát của ô tô mà người đàn ông nói trên chạy trên làn đường ngược chiều.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông dễ dàng xác định chủ đăng ký phương tiện và đang quá trình mời làm việc.
Chỉ với câu tự xưng của người đàn ông trên chưa thể khẳng định được.
Có phải là một chánh thanh tra hay không?
Tuy nhiên, dù là ai đi chăng nữa vẫn không thể làm trái pháp luật.
Và mọi hành vi vi phạm pháp luật đều sẽ bị xử lý theo quy định.
Trước đó năm 2021, tại chốt kiểm dịch số 12, cổng khu đô thị Đặng Xá, huyện Gia Lâm.
Đã xảy ra vụ việc đối tượng Nguyễn Đức, sinh năm 1983, trú tại xã Đặng Xá, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Điều khiển xe máy điện không chấp hành yêu cầu dừng xe để kiểm tra giấy tờ đi đường của tổ công tác trực chốt kiểm dịch.
Sau đó tự ý đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Ngày 10 tháng 2 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Tuyên y án 3 năm tù giam với bị cáo này.
Chắc hẳn khi nhắc đến Covid-19, quý vị sẽ không thể quên những ngày cách ly, đường phố vắng tanh vắng ngắt.
Những ai ra đường cũng cần phải có giấy tờ đi đường mới được qua chốt đúng không ạ?
Và trong những ngày cả nước gồng mình chống dịch, cũng có những vụ việc.
Coi thường lực lượng chức năng, chống đối khi qua.
Chốt kiểm dịch bị xử lý.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử một người đàn ông.
Có hành vi tự xưng là người của VTV, tiến sĩ chống đối để qua chốt kiểm dịch.
Theo bản án sơ thẩm của ngày 18 tháng 8 năm 2022 của Tòa án Nhân dân huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khoảng 1 giờ ngày 16 tháng 8 năm 2021 tại chốt kiểm dịch số 12 tại cổng khu đô thị Đặng Xá, huyện Gia Lâm.
Bị cáo Nguyễn Đức sinh năm 1983, trú tại xã Đặng Xá, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Điều khiển xe máy điện, không chấp hành yêu cầu dừng xe để kiểm tra giấy tờ đi đường của tổ công tác.
Trực chốt kiểm dịch, tự ý đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Sau đó, tổ công tác yêu cầu Đức xuất trình giấy tờ tùy thân và giấy đi đường để kiểm tra.
Nhưng Đức không chấp hành mà còn có lời nói hành động đe dọa, chửi tục, xúc phạm.
Chống đối lại các thành viên trong tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch.
Đức nói to với các thành viên tổ công tác.
Tao là thằng VTV, tao là tiến sĩ đây.
Đồng thời chửi, đe dọa xử một số thành viên trong tổ nhằm cản trở tổ công tác làm nhiệm vụ.
Do Đức không xuất trình được giấy tờ thể hiện là cư dân đang cư trú trong khu đô thị Đặng Xá.
Nên tổ công tác trực chốt yêu cầu không được vào trong khu đô thị Đặng Xá.
Nhưng Đức không chấp hành, tự ý điều khiển xe máy điện đi vào trong khu đô thị Đặng Xá.
Đồng thời thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi Đức đi vào phía bên trong khu đô thị được khoảng 100 mét.
Thì bị tổ công tác chặn lại. Tiếp đó, cơ quan công an đã đưa Đức về trụ sở để làm việc.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Đức bị tuyên phạt 3 tháng tù về tội chống đối người thi hành công vụ.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Đức kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngày 10 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Đức.
Tại phiên tòa, bị cáo giữ nguyên quyết định kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định tòa án cấp sơ thẩm đã xem xét đầy đủ các tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo như.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, phạm tội lần đầu, gia đình bị cáo có công với đất nước.
Nên tuyên phạt bị cáo 3 tháng tù là phù hợp.
Quá trình xét xử phúc thẩm, bị cáo không cung cấp được tài liệu gì mới liên quan đến nội dung kháng cáo.
Nên hội đồng xét xử phúc thẩm không có căn cứ để xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Với phán quyết trên, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác đơn kháng cáo của bị cáo Đức, tuyên y án 3 tháng tù giam. Hiện vụ việc nữ tài xế ô tô vi phạm nồng độ cồn mức khủng rồi va chạm xe máy ở Hà Nội vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi tới quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.